UNESCO không vinh danh công nhận di sản văn hóa phi vật thể của nhân loại.
Đây là khẳng định của tiến sĩ Frank Proschan, cựu cán bộ chương trình cao cấp của UNESCO.
Tại buổi thuyết trình về Công ước năm 2003 về bảo vệ di sản văn hóa phi vật thể.
Được tổ chức vào sáng nay tại Viện Văn hóa Nghệ thuật Quốc gia Việt Nam.
Theo tiến sĩ Frank Proschan, trong Công ước năm 2003, di sản văn hóa phi vật thể.
Chỉ được sở hữu, công nhận bởi cộng đồng, nhóm cá nhân và một số trường hợp là các cá nhân.
Như thế có nghĩa là không có di sản văn hóa phi vật thể của quốc gia hay của nhân loại.
Mà chỉ có di sản văn hóa phi vật thể của cộng đồng tại một quốc gia nào đó.
Công ước 2003 cũng bác bỏ việc xếp hạng di sản văn hóa phi vật thể.
Nên không có khái niệm xếp hạng di sản theo cấp tỉnh, cấp quốc gia hay cấp thế giới.
Tuy nhiên, trên các phương tiện thông tin đại chúng, nhiều văn bản của cơ quan quản lý nhà nước.
Của chuyên gia, nhà nghiên cứu thường truyền tải sai là UNESCO vinh danh, công nhận.
Di sản văn hóa phi vật thể nào đó là của thế giới, của nhân loại.
Trong nhiều năm qua, để mà giải quyết vấn đề này thì UNESCO đã phối hợp với lại chính phủ các quốc gia.
Thành viên thực hiện một chương trình nâng cao năng lực toàn cầu.
Tại Việt Nam thì chúng tôi đã tiến hành các khóa tập huấn này, đào tạo này, rồi các hội thảo.
Qua đó lại giúp cho các cơ quan quản lý ở cấp trung ương, địa phương.
Cũng như là các nhà nghiên cứu có thể hiểu một cách chính xác cái Công ước 2003.
Để có thể chia sẻ với lại công chúng rộng rãi hơn nói chung.
Tuy nhiên, tiến sĩ Frank Proschan cũng cho rằng Việt Nam không phải là quốc gia duy nhất hiểu sai về thuật ngữ này.
Các sai lệch có thể bắt nguồn từ việc chuyển ngữ từ tiếng Anh, tiếng Pháp sang tiếng Việt.
Nếu không hiểu chính xác sẽ ảnh hưởng đến quyền của cộng đồng sở hữu di sản.
Thậm chí làm di sản trở nên méo mó.